Theo thông tin từ Bộ Công Thương, Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EVFTA dự kiến sẽ được Quốc hội họp về việc phê chuẩn vào ngày 20 tháng 5, ngày đầu tiên của kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Để phục vụ cho việc phê chuẩn hiệp định EVFTA tại kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14, Bộ Công Thương đã chủ động phối hợp với Văn phòng Chính phủ và Văn phòng Chủ tịch nước hoàn thiện tờ trình của Chủ tịch nước trình Quốc hội.
Cũng như chuẩn bị các nội dung có liên quan để đưa vào bộ hồ sơ chính thức trình Quốc hội về việc phê chuẩn hiệp định EVFTA.
Ngày 6 tháng 4, Chính phủ đã trình hồ sơ này lên Chủ tịch nước để Chủ tịch nước xem xét trình Quốc hội.
Tại phiên họp thẩm tra của Ủy ban Đối ngoại Quốc hội về việc phê chuẩn EVFTA vào ngày 21 tháng 4, Bộ trưởng Bộ Công Thương cũng đã trực tiếp báo cáo, giải trình và trả lời các câu hỏi của các đại biểu Quốc hội.
Theo thủ tục nội bộ của EU, EVFTA cần được Nghị viện châu Âu phê chuẩn và sau đó được Hội đồng châu Âu ký duyệt để có hiệu lực.
Vào ngày 12 tháng 2 năm 2020, Nghị viện châu Âu EP đã tiến hành bỏ phiếu phê chuẩn EVFTA với tỷ lệ 63,35% số phiếu tán thành, 401 phiếu tán thành, 192 phiếu phản đối và 40 phiếu trắng.
Ngày 30 tháng 3 năm 2020, Hội đồng châu Âu cũng đã phê chuẩn hiệp định EVFTA, hoàn tất thủ tục pháp lý cuối cùng.
Theo quy định phê chuẩn nội bộ của EU. Hiệp định EVFTA chỉ cần được Quốc hội Việt Nam phê chuẩn và hai bên hoàn tất thủ tục thông báo theo quy định của hiệp định là sẽ chính thức có hiệu lực đối với cả EU và Việt Nam.